Thời gian gần đây, trên địa bàn đảo Ngọc Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang xuất hiện loại tội phạm giả làm khách du lịch để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn của bọn chúng là dùng giấy tờ tùy thân giả đến thuê xe mô tô tại các điểm cho thuê xe máy dành cho du khách rồi chiếm đoạt.
Hiện nay, đi trên đường phố ở Phú Quốc, người ta rất dễ nhìn thấy nhiều điểm dịch vụ cho thuê xe máy dành cho khách du lịch.
Và thủ tục thuê xe máy tại đây được thực hiện một cách dễ dàng.
Khi khách có nhu cầu thuê xe, chỉ cần báo với tiếp tân nhà nghỉ hoặc khách sạn nơi mình lưu trú.
Hay gọi điện thoại trực tiếp vào số điện thoại trên các biển quảng cáo cho thuê xe ở dọc đường thì sẽ có người giao xe đến tận nơi.
Lợi dụng điều này, các đối tượng đã ra tay thực hiện nhiều hành vi lừa đảo chiếm đoạt hàng chục chiếc xe mô tô.
Gian qua thì trên địa bàn có xảy ra cái loại tội phạm là lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Cụ thể là người địa phương khác đến Phú Quốc rồi giả danh là khách du lịch, giả danh là khách đi tham quan du lịch, thuê xe mô tô, rồi sau đó là chiếm đoạt tài sản.
Thì qua công tác nắm tình hình rồi thực hiện các cái biện pháp nghiệp vụ thì chỗ đơn vị cũng đã điều tra khám phá được nhiều vụ lừa đảo.
Theo phương thức thủ đoạn này.
Điển hình là vụ lừa đảo chiếm đoạt xe máy vừa bị công an huyện Phú Quốc bắt giữ do đối tượng Huỳnh Quốc Trung, 33 tuổi, ngụ huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp thực hiện.
Theo ghi nhận của chúng tôi, thời gian qua, các tiệm cho thuê xe máy ở địa bàn huyện Phú Quốc.
Bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản, dùng giấy tờ tùy thân giả để thuê xe.
Có người đã bị bọn chúng lừa đảo nhiều lần, chiếm đoạt nhiều chiếc xe với cùng một thủ đoạn.